Trong những ngày qua, dịch bệnh COVID-19 do virus SARS-CoV-2 gây ra đã lan đến hầu hết tất cả các nước trên thế giới.
Ảnh hưởng tới mọi mặt đời sống, đặc biệt là tới sức khỏe, an ninh, an toàn của người dân.
Trước tình hình đó, để làm tốt công tác đối ngoại bảo hộ công dân Việt Nam ở sở tại.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hoa Kỳ đã phát hành tài liệu hướng dẫn phòng chống dịch COVID-19.
Với sự hỗ trợ của nhóm các bác sĩ từ Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Tai Mũi Họng Trung ương và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Đại sứ quán Việt Nam tại Hoa Kỳ đã tổng hợp các thông tin cơ bản và cách thức phòng chống hữu hiệu COVID-19.
Đã được chứng minh từ thực tiễn trong nước.
Đại sứ quán mong muốn chia sẻ rộng rãi tài liệu này đến các cơ quan đại diện.
Qua đó hiểu rõ hơn và chủ động có các biện pháp phòng chống và xử lý dịch bệnh.
Bảo vệ sức khỏe cán bộ nhân viên và người nhà trong bối cảnh dịch bệnh đang bùng phát.